Thưa quý vị và các bạn, đang trong giữa mùa mưa, vậy mà trong 3 ngày gần đây, Nam Bộ và Tây Nguyên lại gần như không có mưa, trời nắng, thậm chí xuất hiện nhiều điểm nắng nóng. Nguyên nhân là do khối không khí biển.